Ban chỉ đạo công tác an toàn thực phẩm của thành phố Hà Nội đã tổ chức ra quân thực hiện thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm tuyến quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn.
Theo báo cáo của Sở Y tế thành phố Hà Nội, sau hơn 6 tháng chuẩn bị, đến nay 100% các quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn có đủ công chức viên chức để thành lập từ 1 đến 2 đoàn thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm.
với sự tham gia của hơn 3.000 thanh tra viên. Từ ngày 10 tháng 7 năm 2019 đến ngày 10 tháng 7 năm 2020, Hà Nội sẽ triển khai mở rộng thí điểm thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm tại tất cả 30 quận, huyện, thị xã và 584 xã phường thị trấn.